Nhằm tăng cường phòng chống dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Thanh Hóa vừa yêu cầu tất cả các địa phương thực hiện nghiêm các quy định pháp luật về chăn nuôi, trong bối cảnh toàn tỉnh vẫn phải tiêu hủy đến hàng nghìn con lợn mỗi ngày.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các địa phương, đơn vị thông tin tuyên truyền sâu rộng về tác hại và tính nghiêm trọng của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tập trung hướng dẫn kỹ thuật cho các cơ sở chăn nuôi để thường xuyên khử trùng tiêu độc, áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp vệ sinh phòng bệnh.
Cương quyết không tái đàn lợn tại các hộ không đủ điều kiện chăn nuôi an toàn sinh học.
Các trường hợp tái đàn phải báo cáo và được sự đồng ý của Ủy ban nhân dân cấp xã, tập trung chỉ đạo chuyển dần từ chăn nuôi nhỏ lẻ sang chăn nuôi trang trại.
Khuyến cáo các cơ sở chuyển sang chăn nuôi các loại vật khác như trâu, bò, gia cầm hoặc để trống chuồng trại một thời gian đủ dài để cắt đứt mầm bệnh còn tồn tại trong môi trường.